Thành phố Hồ Chí Minh, tháng 4 năm 2022.
Những người dân thành phố này, tháng 4 như một dấu mốc đặc biệt.
Gợi nhắc những năm tháng không thể nào quên.
Thành phố đang tất bật hoàn thành những mục tiêu kinh tế lớn sau đại dịch.
Và tất bật hơn nữa để tổ chức các hoạt động kỷ niệm ngày giải phóng Sài Gòn, thống nhất đất nước.
Trong triệu triệu trái tim người dân thành phố mang tên Bác.
Là triệu triệu những chuyện đời, những phận người gắn với những dấu mốc không thể nào quên.
Về giai đoạn lịch sử hào hùng.
Những mất mát, hy sinh và cả những chiến công vàng son.
Đưa Việt Nam trải qua đạn bom.
Tiến tới giải phóng miền Nam vào mùa xuân năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Trong năm cánh quân tiến vào giải phóng Sài Gòn 30 tháng 4 năm 1975.
Có một cánh quân mang tên binh đoàn cánh Tây Nam.
Dẫu không được nhắc đến nhiều như các huyền thoại trong các trang sử.
Cánh quân Tây Nam được thành.
Lập ghi lại những chiến công quan trọng.
Đồng thời để lại hàng ngàn câu chuyện cảm động.
Về những năm tháng đối mặt sống chết với quân thù.
Giành từng chiến thắng dù là nhỏ nhất.
Góp sức cho ngày đại phóng, non sông liền một giải.
Mùa xuân năm 2022, 47 năm kể từ ngày 30 tháng 4 đại thắng.
Những người làm phim tài liệu công an nhân dân.
Quyết định tìm gặp những con người áo vải kiên trung năm xưa.
Để nghe họ kể về thời thanh xuân.
Cùng nhau tiến vào ngày giải phóng.
Có thể họ chỉ góp sức nhỏ vào mùa xuân đại thắng.
Và dù được vinh danh hay không.
Thì trong lòng nhân dân họ vẫn luôn là những anh hùng.
Một buổi sáng tháng 4, trong căn phòng nhỏ của ngôi nhà.
Nằm trên đường Trần Hưng Đạo, quận 5.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Có một cụ ông đang cần mẫn làm việc.
Ông là Thiếu tướng Trần Ngọc Thổ.
Nguyên Tham mưu trưởng Quân khu 7 Bộ Quốc phòng.
Ở tuổi 75, tuổi già nhưng trí chưa già.
Ông vẫn tiếp tục công việc của một người lính.
Khi đảm giữ nhiệm vụ Phó Chủ tịch Trung ương.
Hội nạn nhân chất độc màu da cam dioxin Việt Nam.
Kiêm Chủ tịch Hội nạn nhân chất độc màu da cam dioxin Tp Hcm.
Mỗi tháng tư về, vượt qua những vất vả bận rộn thường nhật.
Trong lòng ông bời bời những câu chuyện.
Của gần nửa thế kỷ trước.
Khi ông cùng đồng đội cùng nhau tham gia trận đánh.
làm nên chiến thắng lịch sử 30 tháng 4 năm 1975.
Với ông, đó không phải chỉ là nhiệm vụ và chiến công.
Đó còn là lựa chọn và dấn thân cùng lý tưởng.
Là khát khao hòa bình.
Và những kỷ niệm trọn vẹn bước từ trong lao khổ dần đến ngày tự do.
Trong 47 năm theo binh nghiệp của mình.
Anh bộ đội giải phóng quân Trần Ngọc Thổ.
Đã tham gia hàng trăm trận đánh.
Ở chiến trường Tây Nguyên, Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ.
Tây Nam Bộ cho đến biên giới Tây Nam.
Và chiến trường Campuchia.
Suốt cuộc đời binh nghiệp.
Ông bị thương đến 11 lần.
Lần được phong tặng danh hiệu.
Dũng sĩ diệt Mỹ, dũng sĩ diệt xe cơ giới.
Chiến sĩ thi đua của Trung đoàn 88.
Đại đoàn quân tiên phong năm xưa.
Sáng nay Thiếu tướng Trần Ngọc Thổ dậy từ sớm.
Khoác lên mình bộ quân phục.
Ông là một khách mời quan trọng.
Để chia sẻ với các chiến sĩ trẻ.
Trung đoàn Gia Định.
Thuộc Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Những người đồng đội trẻ đón ông.
Từ ngoài sảnh với những cái bắt tay thật chặt.
Các đơn vị vui mừng đón người cha, người chú.
Người thủ trưởng cũ của đơn vị.
Trở về mái nhà xưa.
Dù đã ở tuổi ngoài thất thập.
Nhưng thiếu tướng Thổ vẫn còn rất minh mẫn.
Với giọng nói trầm hùng hào sảng.
Cùng trí nhớ tuyệt vời.
Ông kể rành mạch từng chi tiết.
Về những ngày cuối tháng 4.
Năm 1975 lịch sử.
Với ông, tham gia chiến dịch Hồ Chí Minh.
Là kỷ niệm sâu sắc nhất.
Cảm xúc vỡ òa nhất.
Trong cuộc đời binh nghiệp.
Ngày ấy, lực lượng tổng tiến công.
Của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Gồm 5 cánh quân.
Các cơ quan đầu não.
Chính quyền Sài Gòn.
Khi đó, trung đoàn 88 của ông.
Đã cùng các đơn vị khác hợp thành cánh quân thứ năm.
Với nhiệm vụ đánh du hội.
Từ hướng Tây Nam Bộ.
Hợp cùng các cánh quân khác.
Hướng về giải phóng Sài Gòn.
Sở dĩ ông được điều động vào tham gia.
Cánh quân thứ năm.
Là bởi ông có hơn 6 năm gắn bó.
Sát cánh chiến đấu cùng quân dân tỉnh Long An.
Tới tận hôm nay.
Với ông, mỗi tấc đất, ngọn cây.
Của miền đất ấy.
Nơi nào cũng đong đầy.
Chốn nào cũng thấm đẫm máu.
Xương đồng chí, đồng đội.
Mà ông tự nhắc mình.
Dù một phút giây cũng không được phép.
Lúc đó là trung đoàn 88 đó.
Là trung đoàn là của bộ.
Đưa vào từ năm 65.
Đơn vị cơ động của bộ.
Cho nên hoạt động trên các chiến trường.
Từ Tây Nguyên.
Rồi đến tức là miền Đông Nam Bộ.
Sài Gòn Gia Định.
Rồi miền Tây Nam Bộ.
Chúng tôi theo dõi rất là chiến trường.
Cho nên lúc đó.
Thì chưa có hình thành chiến dịch Hồ Chí Minh đâu.
Chỉ biết rằng đó.
Chuẩn bị đánh vào Sài Gòn thôi.
Thì tôi đang hoạt động.
Ở chiến trường Mỹ Tho.
Cho nên rằng đó là.
Điều chuẩn bị.
Điều đi về đánh vào Sài Gòn.
Thế tôi mới hỏi đồng chí.
Trần Văn Nghiêm.
Nó là phó tư lệnh.
Tham mưu trưởng quân khu.
Đồng chí Nghiêm nói rằng.
Trung đoàn 88.
Đã đánh đồi A1.
Kết thúc chiến tranh.
Ở Điện Biên Phủ.
Đây là cuộc đánh Mỹ.
Thì như vậy.
thạch chô năm mươi tám
Phải có mặt ở Sài Gòn.
Để như vậy.
Từ Nam ra Bắc.
Kết thúc chiến tranh đánh Mỹ.
Lúc là nhận định như thế.
Cho nên là tôi gấp rút.
Toàn bộ trung đoàn tôi đó.
Để mà chuẩn bị lực lượng đánh vào.
Đánh về Sài Gòn.
Thiếu tướng Thổ kể.
Những thông tin về cánh quân.
Hướng Tây Nam.
Còn được gọi là.
Ngược dòng thời gian.
Sau chiến dịch.
Đường 14 Phước Long.
cuối tháng mười một năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
1975, Trung ương Cục miền Nam khẳng định.
Lực lượng vũ trang B.
Dù có đủ khả năng.
Tự giải phóng các địa phương.
Trên địa bàn.
Nên đã thông qua bước 2.
Kế hoạch mùa khô.
Do Phó Tư lệnh.
Tham mưu trưởng.
Lê Đức Anh đề xuất.
Gồm 3 điểm.
Một là giải phóng.
Đại bộ phận nông thôn.
Mở thông hành lang.
Từ Tây Ninh.
Xuống quân khu 8.
Quân khu 9.
Chia cắt tuyến quốc lộ 4.
Nối Sài Gòn.
Với đồng bằng sông Cửu Long.
Hai là hoàn thành.
Một bước quan trọng.
Ý định chiến lược.
Chuẩn bị cho đòn quyết chiến.
Chiến lược đánh vào.
Thành phố Sài Gòn.
Ba là đánh địch.
Vừa tạo thế trận.
Vừa nhằm tiêu diệt.
Sinh lực của chúng.
Để thực hiện kế hoạch.
Nêu trên, Bộ Tư lệnh.
Quyết định thành lập.
Một đơn vị chủ lực.
Có quy mô cấp quân đoàn.
Để giữ bí mật.
Đơn vị lấy phiên hiệu.
Tương tự phiên hiệu.
Các đoàn hậu cần.
được thành lập trước đó.
Trên chiến trường B2.
Thành lập vào đầu tháng 2.
Biên chế bao gồm.
Sư đoàn 5.
Trung đoàn 16.
Các đơn vị pháo binh.
Cơ quan đoàn bộ.
Ngay sau khi thành lập.
Đoàn 232 khẩn trương.
Thực hiện nhiệm vụ.
Mở hành lang.
Trên tuyến Tây Nam Sài Gòn.
Đánh địch từ Tây Ninh.
Xuống chiến trường.
Làm chủ vùng phía.
Tây sông Vàm Cỏ Đông.
Chi khu Dầu Tiếng.
Vào các căn cứ.
Suối Ông Hùng.
Cầu Khởi Bến Cầu.
Mở thông hành lang.
Từ Tây Ninh.
Xuống Kiến Tường.
Để nghi binh.
Thì cái tên.
Cái đơn vị này.
Không gọi là quân đoàn.
Mà gọi là.
Và cái binh đoàn này.
Giống như là.
Của các cái đoàn khu.
Hậu cần khu vực.
Ở trên địa bàn B2.
Gọi là đoàn 2.
Về thực chất.
Quân chủ lực.
Quân giải phóng.
có phiên hiệu hai trăm ba mươi hai
Trong chiến dịch Hồ Chí Minh.
trung đoàn tám mươi tám
Của thiếu tướng Thổ.
Có nhiệm vụ.
Và nghi binh.
Về phía nam.
Để thu hút.
Một phần lực lượng địch.
Tạo điều kiện.
Cho các cánh quân lớn.
Tiến vào Sài Gòn.
So với những trận đánh.
Mà trung đoàn.
Từng trải qua.
Nhưng thực tế.
Lại vô cùng.
Trong đồn bót.
Vẫn cố thủ.
Và đánh trả quyết liệt.
Thiếu tướng Thổ nhớ lại.
Tám giờ sáng.
ngày hai mươi tháng bốn
Ông đưa tiểu đoàn 1.
Vượt qua sông.
Vàm Cỏ Tây.
Đoạn Thanh Phú Long.
Xăng Nhật Ninh.
Vị trí quan trọng.
Phía Nam Sài Gòn.
Nhận được lệnh.
Ông không khỏi lo ngại.
Vì khúc sông này rộng.
Lại có đến
Tàu chiến.
Cách nơi bộ đội vượt sông.
Chỉ 2 km.
Do đó các chiến sĩ.
Phải có sự.
Từ phía lực lượng địa phương.
Chỉ trong 30 phút.
Cán bộ địa phương.
Huy động được.
Đến 20 ghe máy.
Chở được 40 người.
Với đầy đủ trang bị.
Cùng gần 400 người.
Trong đó có cả.
Làm công tác.
Vô hiệu hóa.
Tiểu đoàn 1.
Cùng các đại đội.
Khoảng 600 người.
Khi mà tôi sang.
Ba tiểu đoàn.
Vượt sông sang.
Thế nhưng mà đồng chí bí thư huyện ủy Tân Trụ.
Rất là kiên cường, bảo anh cứ cho vượt sông đi.
Hơn một cây số.
Của 12 cái giang thuyền.
Cơ động trên sông đó.
Nhưng mà học sinh.
Tất cả các trường phổ thông hôm đấy.
Xuống là vui chơi.
Mấy chú lính.
Cho nên bây giờ là.
Bộ đội qua sông mà.
Có trẻ con đi theo nữa.
Thì đâu được.
Cho nên là đang giành cả.
Mấy cái giai đoạn đó.
Dừng lại luôn.
Đấy, phải nói là.
Cái chiến thắng này nó mang chính.
Đúng là chiến tranh nhân dân.
Qua lời giới thiệu.
Của thiếu tướng Thổ.
Chúng tôi tìm gặp.
Đồng đội của ông.
Là tiến sĩ.
Nguyễn Hữu Nguyên.
Ban tham mưu.
trung đoàn tám mươi tám
88 trong thời kỳ chiến đấu.
Tại chiến trường Tây Nam Bộ.
Hòa Bình lập lại.
Và trước khi.
Tiến sĩ Nguyên.
Đã có dịp làm cán bộ.
Của Viện Lịch sử Quân sự.
Với ông Nguyên.
Thông tin về binh đoàn.
Cánh Tây Nam.
Mà trước chiến dịch.
Hồ Chí Minh.
Có tên gọi là.
Là một kho tàng.
Đầy ắp vật sống động.
Hồi mà chúng ta.
Tiến công Mậu Thân.
Thì cánh phía Tây.
Là phân khu 2.
Cánh phía Nam.
Là phân khu 3.
Thì có lẽ.
Ghép hai cái số này vào.
Hình thành một cái phiên hiệu.
Thì nó bao gồm.
Hai cái hướng.
Về địa hình.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Hai hướng khó khăn.
Về địa hình.
Các đơn vị.
Của chiến trường Nam Bộ.
Quân đoàn 4.
Quân khu 8.
Và các cái đơn vị.
người ta gọi hai trăm ba mươi hai
Để đánh từ.
Về hướng Nam.
Khi người ta gọi tắt.
Là hướng Tây Nam.
Và gọi gọn hơn nữa.
Nhưng thực chất.
Nó là hai hướng.
Và hướng Nam, hai hướng đánh vào Sài Gòn. Đầu tháng 4 năm 1975, trên cơ sở ý kiến đề xuất của Bộ Tư lệnh miền.
Bố quyết định thành lập Bộ Chỉ.
Huy chiến dịch giải phóng Sài Gòn.
Định. Theo đó, từ ngày 14 tháng 4 năm 1975, mang tên Chiến dịch Hồ Chí Minh.
Thực hiện kế hoạch trên, đoàn 232 đã đổi thành binh đoàn cánh Tây Nam.
Bộ Tư lệnh.
Lê Đức Anh.
Làm tư lệnh.
Lê Văn Tưởng.
Làm chính ủy.
Binh đoàn được bổ sung.
Sư đoàn 9.
Trung đoàn 271B.
Trung đoàn chủ lực.
Của quân khu 8.
Là 24 và 88.
Một tiểu đoàn.
Một tiểu đoàn pháo.
Khẩu pháo cao xạ.
Và một số đơn vị.
Kỹ thuật khác.
Địa bàn tác chiến.
Của binh đoàn.
Cánh Tây Nam.
Chủ yếu là đồng nước.
Sông rạch chằng chịt.
Không thích hợp với.
Cách đánh sử dụng.
Đội hình lớn.
Tập trung và đặc biệt.
Khó khăn trong tổ chức.
Hành quân cơ động lực lượng.
Tư lệnh Lê Đức Anh.
Chủ trương tổ chức.
Đội hình tiến công.
Gồm cả các đơn vị.
Binh chủng nặng.
Như xe tăng.
Ông chỉ đạo.
Các đơn vị.
Các bộ phận.
Đưa xuống thuyền.
Xuồng ba lá.
Vượt Đồng Tháp 10.
Tư lệnh cũng chỉ đạo.
Đơn vị xe tăng.
Các chi tiết hở.
Để vừa hành quân.
Trên bờ kênh.
Vừa xuôi theo.
Sông Vàm Cỏ.
Đến vị trí tập kết.
Bằng cách cơ động nói trên.
Đến ngày chín tháng 4.
Các đơn vị.
Của binh đoàn.
Nổ súng tiến công.
Khi khu Mộc Hóa.
Áp sát thủ thừa.
Và Tân An.
Sư đoàn 5.
Tiến công hệ thống.
Đồn bốt địch.
Ở phía bắc.
Quốc lộ 4.
Giải phóng một vùng.
Bờ sông Vàm Cỏ.
Tây và kênh Bo Bo.
Sư đoàn chính.
Và Trung đoàn 16.
Đưa toàn bộ.
Đến đầu cầu.
Sông Vàm Cỏ Đông.
Sư đoàn 3.
Áp sát Đức Hòa.
Hoàn thành nhiệm vụ.
Chia cắt chiến lược.
Thành phố Sài Gòn.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Rất là khâm phục. Cho nên nó điều đó làm cho em cảm thấy là động lực rất là mạnh đối với trong cái tương lai của mình, có nghĩa là mình phải làm gì đó để cảm thấy cho nó xứng đáng. Thành phố Hồ Chí Minh 1 tháng 4 nữa lại về, theo dòng ký ức, theo chân những cựu chiến binh của 47 năm về trước để hồi tưởng những trận đánh năm xưa.
Những chiến thắng vẻ vang của một giai đoạn lịch sử hào hùng của một dân tộc và đối với những cựu chiến binh năm xưa.
Dù còn sống hay đã khuất, khi họ đã cống hiến hết mình cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, họ đều xứng đáng là anh hùng, những anh hùng trong lòng nhân dân.